Tin quốc tế, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu vào ngày hôm qua đã một lần nữa bác bỏ triển vọng về một lệnh ngừng bắn ở dải Gaza.
Trong bối cảnh có nhiều thông tin liên quan tới các cuộc đàm phán về một thỏa thuận tạm ngừng bắn giữa quân đội nước này và lực lượng Hamas.
Một nguồn tin thân cận với Hamas trước đó cho biết các cuộc đàm phán đang được tiến hành để trả tự do cho hàng chục con tin mà lực lượng này bắt giữ.
Trong đó có 6 người Mỹ, để đổi lấy một lệnh ngừng bắn kéo dài 3 ngày ở dải Gaza.
Tuy nhiên, trong tuyên bố mới nhất, Thủ tướng Netanyahu nêu rõ sẽ không có lệnh ngừng bắn nếu Hamas không thả các con tin.
Trước đó, nhà lãnh đạo Israel đã từ chối lời kêu gọi ngừng bắn của cộng đồng quốc tế.
Song lưu ý, Tel Aviv sẽ xem xét các đợt tạm dừng chiến thuật nhỏ để tạo điều kiện thuận lợi cho việc tiếp nhận viện trợ hoặc đưa con tin ra ngoài.
Cùng ngày, người phát ngôn quân đội Israel tuyên bố phong trào Hamas hiện đã mất quyền kiểm soát khu vực phía bắc dải Gaza.
Khi khoảng 50.000 cư dân tại đây đã di chuyển xuống phía nam.
Hiện cộng đồng quốc tế vẫn đang cố gắng thúc đẩy tìm kiếm một giải pháp hòa bình cho Trung Đông.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel mới đây cho hay.
Liên minh châu Âu EU sẽ dẫn đầu nỗ lực tổ chức một hội nghị hòa bình về xung đột Hamas-Israel sớm nhất có thể.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cũng nhấn mạnh.
Các đồng minh của khối này ủng hộ một thỏa thuận tạm dừng giao tranh để cho phép hàng viện trợ đến Gaza.